Thưa quý vị, khi COVID-19 được loại ra danh sách bệnh truyền nhiễm đặc biệt nguy hiểm.
Liệu có tiềm ẩn những rủi ro sau khi dịch bệnh này được hạ cấp?
Nếu hạ cấp độ dịch COVID-19 thời điểm này, cần có những thay đổi gì trong chính sách phòng chống dịch của nước ta?
Hãy cùng chúng tôi tìm hiểu về vấn đề này ngay sau đây.
Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng Đại học Y Dược Tp hcm chia sẻ.
Khi chúng ta đã chuyển sang chiến lược thích ứng với COVID-19 và hướng đến trạng thái bình thường mới.
Việc đánh giá mức độ nguy hiểm của COVID-19 để có thể xem xét đưa nó về bệnh truyền nhiễm nhóm B là rất cần thiết.
Tuy nhiên, COVID-19 vẫn có những đặc điểm chính của bệnh truyền nhiễm thuộc nhóm A.
Tốc độ lan truyền nhanh hơn các bệnh truyền nhiễm như cúm mùa, sốt xuất huyết.
Tỷ lệ tử vong do Covid gây ra vẫn ở mức cao.
Đồng thời nguy cơ virus SARS-CoV-2 đột biến làm xuất hiện các biến thể tăng nguy cơ tử vong.
Ngoài ra, tỷ lệ tiêm phủ vaccine trong nước cũng chưa đảm bảo 100%.
Với Việt Nam ở thời điểm hiện tại, nếu hạ cấp COVID-19 vẫn tiềm ẩn 10% nguy cơ.
Trên thế giới chưa có nước nào có thể tự tin rằng kiểm soát dịch hoàn toàn.
Hiện nay hầu như các mặt của cuộc sống đều đã được ổn định.
Tuy nhiên, vẫn cần thay đổi một số quy định trong phòng chống dịch để phù hợp hơn với thực tế.
Theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm, không bắt buộc các F1 phải cách ly.
Việc F1 chiếm số lượng lớn nhưng vẫn thuộc diện phải cách ly.
Gây nên nhiều bất cập, ảnh hưởng đến sinh hoạt và công việc của một bộ phận không nhỏ người dân.
Kéo theo đó là các tác động tiêu cực đến hoạt động kinh tế sản xuất.
Vì vậy cần cân nhắc để tùy hoàn cảnh nới lỏng các quy định cho phù hợp.
Ngược lại, có một số biện pháp chống dịch đã được áp dụng một thời gian dài.
Nhưng hiện nay vẫn còn phù hợp với tình hình thực tế nên tiếp tục duy trì như khuyến cáo 5K.
Trong bối cảnh xuất hiện biến thể Omicron, WHO vẫn nhấn mạnh thực hiện 5K tốt hơn nữa.
Nếu không, xã hội có thể rối loạn khi mà người mắc bệnh không khai báo.
Vẫn đến chỗ đông người gây lây lan dịch bệnh.
Còn với nhóm đối tượng F có thể cho F rời khỏi nhà trong trường hợp thực sự cần thiết là khám chữa bệnh và lấy thuốc.
Ngoài ra, việc cho F đi mua nhu yếu phẩm, đồ ăn, thức uống trong trường hợp bất khả kháng vẫn có thể chấp nhận được.
Tuy nhiên, chưa nên cho F không triệu chứng đi làm vì lợi bất cập hại.
Như vậy, hạ cấp độ dịch thời điểm này là cần thiết, tuy nhiên vẫn tiềm ẩn tới 10% rủi ro.
Việc thay đổi cấp độ dịch COVID-19 bên cạnh việc thay đổi một số yếu tố không còn phù hợp.
Thì vẫn cần đảm bảo tuyệt đối các nguyên tắc phòng dịch ổn định, lâu dài, đảm bảo hoạt động y tế cũng như đời sống nhân dân.
Hiện Việt Nam đã có sự thay đổi lớn từ chiến lược Zero COVID-19 sang thích ứng COVID-19.
Nới lỏng dần các biện pháp chống dịch để phù hợp hơn với tình hình mới, góp phần tạo điều kiện phục hồi kinh tế.